Thưa quý vị, các cửa khẩu tại phía Bắc nước ta vẫn đang khó nhọc thông quan hàng hóa vì quy định phòng chống COVID-19 từ Trung Quốc đã được siết chặt hơn.
Để khắc phục vấn đề này, mới đây tỉnh Quảng Ninh đã thiết lập các vùng xanh an toàn, khép kín, đồng thời đẩy mạnh hội đàm quốc tế giữa Việt Nam với Trung Quốc nhằm sớm mở lại và duy trì ổn định các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa ở các cửa khẩu.
Với nỗ lực này, chính quyền thành phố Móng Cái thuộc tỉnh này yêu cầu tất cả người ra vào cửa khẩu phải test nhanh COVID-19.
Ngày 6 tháng 4, thông tin từ Ủy ban dân thành phố Móng Cái cho biết, địa phương này vừa yêu cầu test nhanh với tất cả người ra vào cửa khẩu trên địa bàn.
Để tạo vùng xanh an toàn trong việc xuất nhập khẩu hàng hóa.
Theo đó, thành phố Móng Cái yêu cầu kể từ ngày 2 tháng 4, tất cả các cá nhân vào khu vực cửa khẩu, cầu Bắc Luân 2, cổng vào lối mở km 3+4 Hải Yên, kể cả cán bộ, nhân viên làm nhiệm vụ trong khu vực cửa khẩu.
Đều phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên, test nhanh COVID-19 và tự trả phí. Nếu có kết quả âm tính mới được vào khu vực cửa khẩu lối mở.
Trường hợp dương tính, tổ kiểm soát phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Móng Cái triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo phương án của liên ngành khối cửa khẩu.
Mức thu không quá 50.000 đồng một lần test hoặc test miễn phí khi các cá nhân tự mua test.
Ngoài ra, thành phố Móng Cái tiếp tục thực hiện nghiêm túc việc xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP đối với tất cả phương tiện vận chuyển hàng hóa, nhân viên, người làm việc trong khu vực cửa khẩu lối mở.
Đáng chú ý.
Để giám sát việc test nhanh tại cửa khẩu, thành phố Móng Cái giao tổ trưởng hai tổ kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại cửa khẩu cầu Bắc Luân 2 và lối mở km 3+4 Hải Yên.
Phối hợp với chủ đầu tư các bãi container, bố trí nhân lực, chuẩn bị vật tư y tế, test nhanh để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm cho tất cả các trường hợp và trong khu vực cửa khẩu, lối mở, đảm bảo quy trình, quy định của ngành y tế.

Tuyến biên giới Việt Trung trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, nhiều cửa khẩu vẫn đang tạm dừng hoạt động chờ tín hiệu từ phía bạn.
Quý vị thân mến, Omicron bùng phát đã gây ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng lên toàn bộ đời sống xã hội của Trung Quốc.
Một khảo sát khu vực tư nhân hôm 6 tháng 4 cho thấy ngành du lịch của Trung Quốc đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất trong vòng 2 năm qua, kể từ khi các ca nhiễm COVID-19 ở nước này tăng đột biến vào tháng 3, khiến khả năng và nhu cầu di chuyển bị hạn chế.
Chỉ số nhà quản trị mua hàng.
PMI ngành dịch vụ của Caixin Trung Quốc đã giảm xuống 42 điểm của tháng 3 từ mức 50,2 điểm trong tháng 2.
Kết quả này cho thấy ngành dịch vụ nước này đang tăng trưởng chậm nhất kể từ khi đại dịch COVID-19 khởi phát vào tháng 2 năm 2020.
Bên cạnh đó, cuộc khảo sát cho thấy các doanh nghiệp nhỏ ở các vùng ven biển cũng bị suy thoái trong lĩnh vực dịch vụ.
Các nhà phân tích cho biết, các lĩnh vực dịch vụ yêu cầu tiếp xúc nhiều như vận tải, khách sạn và ăn uống bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Đại dịch bùng phát ảnh hưởng đến nhu cầu tuyển dụng nhân viên của các công ty, dẫn đến sự sụt giảm về chỉ số việc làm.
Chỉ số PMI tổng hợp tháng 3 của Caixin, bao gồm cả hoạt động sản xuất và dịch vụ, đã giảm xuống 43,9 điểm từ mức 50,1 điểm trong tháng trước.
Đây là mức giảm mạnh nhất kể từ đợt bùng phát COVID-19 đỉnh của nước này vào năm 2020.
Nhà kinh tế cấp cao Wang Shi của Caixin Insight Group cho biết.
Nhìn chung, các hoạt động sản xuất và dịch vụ.
Đều suy yếu trong tháng 3 do dịch bệnh.
Tương tự như các đợt bùng phát COVID-19 trước đây ở Trung Quốc.
Lĩnh vực dịch vụ bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn so với lĩnh vực sản xuất.
Ông nói thêm, các nhà hoạch định chính sách nên tìm kiếm những nhóm đối tượng dễ bị tổn thương.
Tăng cường hỗ trợ cho các ngành công nghiệp chủ chốt, các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ để ổn định kỳ vọng của thị trường.
Ông Zhiwei Zhang, nhà kinh tế trưởng tại Pinpoint Asset Management.
Cho rằng nền kinh tế Trung Quốc đang phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng.
Đặt ra câu hỏi lớn là chính sách không khoan nhượng với COVID-19 của nước này có thể duy trì được bao lâu.
Ông Zhang nói, hoạt động kinh tế đã phải hy sinh để chính sách chống lại sự bùng phát biến thể Omicron đạt được hiệu quả.
Tôi hy vọng các đợt bùng phát sẽ kiểm soát với chi phí đáng kể.
Về tình hình phòng chống COVID-19 tại Trung Quốc.
Trong bối cảnh phải phong tỏa nghiêm ngặt do Omicron.

Trung Quốc đã tăng gấp đôi nỗ lực không Covid tại thành phố Thượng Hải.
Theo hãng tin CNA, trong làn sóng COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi đại dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Trung tâm tài chính Thượng Hải đã phong tỏa lần lượt thành hai nửa để triển khai chiến dịch xét nghiệm toàn dân.
Theo đó, thành phố này đã phong tỏa các khu vực ở phía đông sông Hoàng Phố.
Gồm quận trung tâm hành chính và các khu công nghiệp lớn trong 4 ngày kể từ ngày 28 tháng 3.
Sau đó nửa Tây Thượng Hải bắt đầu phong tỏa trong 4 ngày tiếp theo.
Thông báo của chính quyền địa phương ngày 27 tháng 3 yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Phương tiện giao thông công cộng và các ứng dụng gọi xe sẽ bị tạm dừng hoạt động.
Trong khi đó, phương tiện cá nhân không được phép chạy trên đường phố, trừ khi thực sự cần thiết.
Thông báo cũng lưu ý cần phải được đảm bảo nhu cầu y tế khẩn cấp của người dân.
Điều này cho thấy Trung Quốc đang tăng cường gấp đôi nỗ lực thực hiện chiến lược không Covid.
Với tần suất xét nghiệm, quy trình cách ly và các lệnh hạn chế đi lại nghiêm ngặt.
Bắc Kinh đã bắt đầu áp dụng chiến lược không Covid năng động.
Thay thế cách tiếp cận không khoan nhượng với COVID từ năm ngoái.
Chiến lược này trái ngược hoàn toàn với các quốc gia đang nới lỏng hạn chế.
Để sống chung với COVID-19 như bệnh đặc hữu.
Song trái ngược với việc niêm phong toàn thành phố.
Trung Quốc đang triển khai các biện pháp phòng dịch linh hoạt hơn.
Nhằm đạt được sự cân bằng giữa việc kiểm soát dịch bệnh.
Và tạo điều kiện bình thường hóa cuộc sống của người dân.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy nhiều tỉnh thành vẫn không thể giữ được thành quả.
Số ca mắc bằng không.
như trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hơn nữa, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới đang phải đối mặt.
Với những bất ổn trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị.
Và gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Khiến chính phủ Trung Quốc phải ưu tiên ổn định tăng trưởng kinh tế.
Chiến lược loại bỏ hoàn toàn COVID-19 bằng các phong tỏa nghiêm ngặt.
Xét nghiệm nhiều lần có thể sẽ gặp phải thách thức lớn.
Trước biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Với nhiều ca nhiễm không triệu chứng.
Có thể nhìn vào Hồng Kông.
Khu vực đang theo đuổi chính sách không Covid năng động.
Giống như Trung Quốc đại lục.
kể từ đầu năm hai nghìn mười hai
Sự bùng phát của Omicron đã khiến.
Việc áp dụng chính sách phòng dịch của thành phố gặp trở ngại lớn.
Trung tâm tài chính châu Á vẫn ghi nhận hàng chục nghìn trường hợp mới.
Hàng ngày vào thời điểm cao điểm của đợt dịch mới.
Mặc dù hiện số ca hàng ngày đã giảm xuống còn vài nghìn trường hợp.
Ở những nơi khác của Trung Quốc.
Tỉnh Cát Lâm đã bị phong tỏa từ ngày 14 tháng 3.
Nhưng tỉnh phía đông bắc này vẫn ghi nhận 1.150 trường hợp.
Mới và 1.032 ca nhiễm không triệu chứng vào ngày 29 tháng 3.
Còn quá sớm để khẳng định liệu Trung Quốc có thể kiểm soát.
Hiệu quả làn sóng lây nhiễm ở Thượng Hải.
Như ở Vũ Hán vào năm 2020 hay không.
Tuy nhiên, do Cát Lâm, Thượng Hải và những nơi khác.
Đã phải chống chọi với làn sóng lây nhiễm mới nhất.
Trong suốt một tháng nên sự mệt mỏi đang gia tăng.
Song nhà phân tích Chen Gang của Viện Đông Á.
thuộc trường Đại học Quốc gia Singapore cho rằng.
Việc Trung Quốc chuyển sang sống chung với virus.
Là điều phi thực tế.
Trong bối cảnh biến thể Omicron vẫn đang hoành hành.
Và Bắc Kinh sẽ tổ chức Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 20.
Nhìn ra khắp thế giới, ngày càng có nhiều quốc gia.
Từ bỏ chính sách không Covid khi đối mặt.
Về biến thể Omicron và biến thể tàng hình của nó.
Mặc dù sống chung với COVID-19 vẫn là điều xa vời.
Ở Trung Quốc. Song có thể thấy nhà chức trách.
Đang nỗ lực thích ứng với điều bình thường mới này.
Bằng các biện pháp linh hoạt, nhân văn hơn.
Về lợi ích sức khỏe tinh thần và thể chất.
Của người dân.
Vâng, bản tin COVID-19 sáng của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin.
Đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trong các bản tin trong ngày.